Cũng giống như đồng bào Dao đỏ ở nhiều địa phương trên cả nước, người Dao xã Suối Quyền, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái có nhiều nghi lễ quan trọng, trong đó phải kể đến điệu múa chuông.
Đây là điệu múa nằm trong khuôn múa thiêng vì có sự xuất hiện của ông Mo và chỉ những người đàn ông mới được múa.
Trường trung học cơ sở Suối Quyền, một buổi học ngoại khóa về chủ đề văn hóa dân tộc cho các em học sinh.
Trong buổi học này, ban giám hiệu nhà trường đã mời các thầy mò và nghệ nhân giới thiệu cho các em học sinh về nghi lễ cấp sắc và những điệu múa quan trọng trong nghi lễ của người Dao.
Dù đã nhiều lần được chứng kiến các nghi lễ, nhưng nhiều em học sinh vẫn hết sức ngạc nhiên và thích thú khi được tìm hiểu những nét đặc sắc của dân tộc mình.
Đặc biệt, các em nam giới rất thích thú khi được các nghệ nhân truyền dạy một số động tác chính trong điệu múa chuông.
Hôm nay cháu rất vui khi được các thầy dạy dỗ.
Những bản sắc của dân tộc mình. Cháu hứa sẽ học tập để giữ gìn những nét văn hóa bản sắc dân tộc mình.
Điệu múa chỉ tổ chức trong nhà và không thể thiếu sự hiện diện của các tranh thờ.
Với ý nghĩa, thần tiên chính là thế lực vô cùng quan trọng, bảo trợ cho cuộc sống của con người và các vị thần là người che chở, phù hộ cho dân bản có cuộc sống ấm no yên vui.
Tranh thờ có rất nhiều loại, nhưng nhất thiết phải có ba vị thần cai quản ở.
Ba nơi là Ngọc Thanh, thần cai quản trên trời, Thượng Thanh, thần cai quản trần gian và Thái Thanh, thần cai quản âm phủ.
Sự hiện diện của tranh thờ thể hiện yếu tố tâm linh đạo giáo cùng với việc thầy cúng dùng bùa phép tẩy uế khai đàn.
Chính vì vậy, khi tổ chức điệu múa chuông, mọi người đều chuẩn bị rất chu đáo để các bậc tiên vương ưng thuận sớm cho dân bản thực hiện các nghi lễ tiếp theo.
Người Dao quan niệm, nam thanh niên người Dao tiền thì phải biết múa chuông.
Trong tất cả các nghi lễ quan trọng của đồng bào Dao Tiền như Tết Nhảy, lễ lập tịch, Tết Thanh Minh, rằm tháng Giêng, tháng 7 đều có múa chuông.
Người múa tay trái cầm một chiếc đóm có họa tiết, hoa văn đặc biệt, tay phải cầm một chiếc chuông để đánh nhịp, đồng thời kết hợp với các động tác nhún chân mềm mại, duyên dáng.
Các động tác linh hoạt, mô phỏng quá trình mưu sinh trên đất mới, dựng vợ, gả chồng, sinh con đẻ cái trong từng gia đình.
Cái múa chiêng này của dân tộc của mình đấy thì là mình cũng phải là.
Rất là mong muốn là các cháu nó là mình làm thế nào để con cháu học hỏi.
Mình phải cố gắng dạy cho con cháu để các cháu để tiếp tục kế cận tương lai của mình.
Để giữ gìn và phát huy những vốn quý của nền văn hóa truyền thống, giữ gìn bản sắc riêng của các dân tộc Dao.
Ủy ban nhân dân xã Suối Quyền đã tích cực động viên bà con phục dựng lại những nét đẹp văn hóa truyền thống.
Trong đó có múa chuông của người Dao.
Ngoài việc tạo điều.
Kiện cho các hộ gia đình tổ chức các lễ cấp sắc theo quy định.
Chính quyền xã còn vận động cho các thầy mò, nghệ nhân thường xuyên tổ chức các buổi hướng dẫn.
Truyền dạy các nghi lễ điệu múa cho các em học sinh.
Trong thời gian tới thì cũng chính quyền địa phương cũng như cấp ủy thì cũng quan tâm.
Thì tiếp tục là đưa vào các cái trường, đưa vào trường học để cho các em ở trường học tiếp tục tiếp cận được.
Và sẽ là tạo điều kiện và tiếp tục là để học tập.
Để giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc của người Dao.
Cuộc sống dẫu có nhiều đổi thay, nhưng đồng bào Dao Suối Quyền Văn Chấn.
Vẫn giữ được những nét văn hóa xưa đặc sắc để mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trên khắp các bản làng người Dao ở Suối Quyền, Văn Chấn lại rộn ràng lời ca tiếng hát và điệu múa chuông.
Một nét đẹp văn hóa truyền thống độc đáo không thể thiếu.
Trong các nghi lễ truyền thống của đồng bào Dao nơi đây lại được tái hiện sinh động trong đời sống nhân dân.